Xuân về Tết đến ở Thái Lan, các gia đình kiều bào đều rất phấn khởi vì cuộc sống ngày càng khá giả.
Các hoạt động hội phát triển rộng và sôi nổi, đặc biệt là Hội người Việt Nam thủ đô Bangkok vừa được thành lập.
Trong ngôi nhà khang trang mới cất trong khuôn viên rộng hơn 2.000 m hai, bác Nguyễn Văn Hòa bảo.
Đây là năm đầu tiên gia đình bác lập bàn thờ và cúng ông Công ông Táo.
Đứng bên cạnh bàn thờ, bác Hòa phấn khởi, chỉ mấy hôm bác đã đi tìm được tấm ảnh Bác Hồ.
Để kịp thành kính đưa lên bàn thờ đúng dịp này.
Để cho thế hệ mai sau được tiếp theo. Dạ, và trước khi mà cúng ông Táo cũng phải chăm, phải lo lắng từng ly từng tí, từng món ăn, món quà, món đồ vàng bạc cúng quẩy cho đầy đủ hết theo của trong dân gian có để cúng tiễn ông trời cho đàng hoàng đầy.
Cùng đến dự buổi lễ cúng ông Công ông Táo với gia đình bác Hòa.
Cô Nguyễn Thị Lý rất xúc động cho biết, mỗi dịp Tết đến như thế này.
Cô luôn hướng về quê hương, nhớ về những người bạn ở Việt Nam.
Sau khi mọi việc đã hoàn tất, mọi người lại rủ nhau lên chùa thả cá phóng sinh xuống dòng sông Chao Pha Ra mát lạnh.
Và cầu mong gia đình ngày càng hạnh phúc, làm ăn tấn tới, cộng đồng kiều bào ngày càng đoàn kết vững mạnh.
Những hoạt động đón Tết truyền thống như thế này là dịp để bà con kiều bào thăm hỏi, động viên, giúp đỡ lẫn nhau.
Cùng nhau một lòng hướng về quê hương đất nước.